Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên trong mấy ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xuất hiện mưa lớn, gây ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống của người dân.
Nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh đã bị ngập sâu trong nước, lượng nước dâng cao cũng ảnh hưởng đến vụ lúa hè thu của bà con nông dân.
Tại các tuyến đường trung tâm của thành phố Vinh đều bị ngập sâu trong nước. Mưa lớn cũng gây ngập úng, ảnh hưởng đến vụ lúa hè thu của nông dân.
Tại huyện Yên Thành, lượng mưa trong mấy ngày qua xấp xỉ 200 mm, lượng nước từ đầu nguồn đang đổ về và dâng nhanh trên các sông ngòi, kênh tiêu lũ, gây ngập ở một số xã vùng sâu trũng.
Theo thống kê của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện, mưa lũ đã gây ngập trên 1.000 hectare lúa hè thu đang vào giai đoạn ngập đòng ở các xã vùng sâu.
Riêng xã Long Thành đã có tới 250 hectare lúa bị ngập sâu trong nước từ 2 ngày qua và có khả năng bị mất trắng.
Tại xã Khánh Thành, nước lũ cũng đã gây ngập tuyến đường từ quốc lộ 7A vào trung tâm xã.
Tình trạng mưa lớn vẫn đang tiếp diễn trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Các lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An khuyến cáo người dân cần chuẩn bị sẵn sàng các phương án, chủ động ứng phó với tình hình mưa to kéo dài, gây ngập lụt cục bộ.